Theo thống kê của các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai, từ năm 2014 đến nay, toàn tỉnh có hơn 600 xe hết niên hạn sử dụng.
Tuy nhiên, trong số này vẫn còn nhiều phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến tỉnh lộ.
Không chỉ mất an toàn cho người điều khiển mà còn tiềm ẩn về tai nạn giao thông từ loại xe này.
Thế nhưng việc phát hiện và khai tử vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Dù đã hết niên hạn sử dụng cách đây 6 năm nhưng những chiếc xe này vẫn được chủ phương tiện sử dụng.
Chỉ đến khi tổ xử lý chuyên đề xe hết niên hạn sử dụng của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai phát hiện.
Chủ phương tiện mới chấp hành.
Thế nhưng sau một hồi giải thích và tiến hành lập biên bản thu hồi giấy chứng nhận đăng ký phương tiện và biển kiểm soát.
Chủ phương tiện mới nhận thức rõ hành vi của mình.
Cái xe nó gắn bó mình cũng đã lâu, nói chung là tiện lợi với công việc sản xuất.
Thì nói chung là cái đó thì khi mà phải thải ra đi thì nói chung là cũng có một điều hơi hơi một chút thôi.
Chứ không nhiều.
Nhưng mà nếu mà để cho ra đường chạy cho nó an toàn.
Thì bây giờ mình phải kiếm cái xe khác nó có quản đời để chạy cho nó an toàn hơn.
Đây cũng chỉ là một trong số rất ít phương tiện đã hết niên hạn sử dụng được lực lượng chức năng xử lý triệt để.
Theo thống kê từ năm 2014 đến nay, toàn tỉnh Gia Lai có trên 600 xe ô tô hết niên hạn sử dụng.
Trong đó đa phần là xe ô tô tải.
Thế nhưng việc phát hiện, khai tử các loại xe hết niên hạn gặp nhiều khó khăn.
Bởi các chủ phương tiện đã bán cho nhiều người ở nhiều địa phương khác nhau.
Cũng như việc thiếu hợp tác, né tránh việc xử lý của các cơ quan chức năng.
Nhận thức của người dân về việc thu hồi biển số là người ta cũng chưa nhận thức sâu.
Và cái thứ hai nữa là bản thân người ta cũng muốn giữ lại cái đăng ký.
Giữ lại cái biển số xe để người ta cho xe là lưu hành.
Chúng tôi tuyên truyền giáo dục cho người dân.
Người ta ý thức được cái việc mà sử dụng cái phương tiện hết lưu hành là nó không đảm bảo về thiết bị an toàn.
Và nó cũng không được pháp luật công nhận.
Tính tới thời điểm này.
Lực lượng chức năng mới chỉ tiến hành xác minh được hơn 200 phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Tức mới chỉ 1/3 tổng số phương tiện cần xử lý.
Tuy nhiên trong số này cũng chỉ mới thu hồi được 18 giấy chứng nhận đăng ký biển số xe.
Bởi nhiều phương tiện đã được chủ xe bán đi các nơi khác hoặc tìm cách né tránh việc xử lý.
Bằng cách đưa vào chở hàng hóa tại các dãy, vườn hoặc trong các bản làng.
Điều đó khiến việc xử lý thu hồi gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng như đồng nghĩa với việc vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông từ các loại xe hết đát này.